An ninh mạng thật tốt. Và từng bước để giải quyết những cái mâu thuẫn, những nguyên nhân xã hội có thể dẫn tới những cái xung đột xã hội từ xa, từ sớm, từ cơ sở.
Với cái quan điểm của Đảng ta là phát triển kinh tế là trung tâm.
Xây dựng Đảng, hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh là then chốt.
Và xác định văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội và củng cố quốc phòng an ninh.
Thì tôi tin rằng là những cái sự chống phá đó nó cũng sẽ không đem lại một cái tác dụng gì.
Dịch vẫn còn diễn biến căng thẳng, các thế lực thù địch phản động vẫn sẽ tìm mọi cách chống phá chúng ta.
Để giữ vững thành quả cách mạng, giữ vững thành quả chống dịch.
Không gì khác là phải củng cố và giữ vững được lòng tin của nhân dân.
Đối với sự lãnh đạo của Đảng, của đất nước.
Trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay, tiếp tục kiên định thực hiện mục tiêu kép.
Đảm bảo hài hòa chống dịch và phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo mọi lợi ích.
Dành cho nhân dân lao động, chăm lo đảm bảo lợi ích của nhân dân.
Ngay cả trong những thời điểm rất khó khăn như dịch bệnh Covid-19.
Chúng ta làm gì có nhiều nguồn lực như các nước trên thế giới.
Nhưng mà chúng ta lại rất thành công trong phòng chống dịch bệnh.
Vì là chúng ta đã đặt cái việc bảo vệ cuộc sống, sức khỏe.
Và đời sống của nhân dân lên trên hết và trước hết.
Mọi lợi ích.
Đều phải vì nhân dân, cho nhân dân, mang lại hạnh phúc cho nhân dân.
Đó là mục tiêu được Đảng ta chỉ rõ trong nghị quyết Đại hội 13.
Cũng là mục tiêu xuyên suốt của cách mạng Việt Nam.
Làm tốt điều này chính là đáp trả các thế lực thù địch phản động.
Thấy rõ bản chất ưu việt của nhà nước ta.
Mọi ý đồ kích động, chống phá của chúng sẽ đều thất bại.